Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông. Nạn nhân được phát hiện tử vong dưới vực bên cạnh chiếc xe máy.
Vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, tại đoạn đường cua gấp thuộc khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú.
Người dân phát hiện một người đàn ông đang tử vong dưới vực sâu bên đường. Ở gần bên là một chiếc xe máy.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ.
Danh tính nạn nhân được xác định là Phạm Đình Tới, 36 tuổi, quê ở tỉnh Phú Yên.
Hiện trường ghi nhận từ vị trí đường nhựa xuống đoạn vực sâu nơi anh Tới tử vong là hơn 1 mét.
Và vị trí chiếc xe máy có nhiều vết cày, thi thể nạn nhân cũng có vết thương, chiếc xe máy bị hư hỏng.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.